Tri cục Thú y tỉnh Thanh Hóa cho biết tính đến hết ngày 12 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có hơn 1.700 thôn.
Đang còn các ổ dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Theo cơ quan chức năng, mưa lũ diện rộng đợt bão số 3 và số 4 đã làm phát tán mầm bệnh.
Là nguyên nhân chính dẫn tới tái phát dịch tả lợn châu Phi tại 6 huyện và 166 xã trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trong ngày 11 tháng 10, lực lượng phòng chống dịch đã phải tiến hành tiêu hủy hơn 2.000 con lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tổng trọng lượng gần 120 tấn của 404 hộ chăn nuôi ở 248 thôn thuộc 127 xã trải rộng trên 15 huyện.
Lũy kế từ tháng 2 đến thời điểm hiện tại, các hộ chăn nuôi cùng lực lượng chức năng đã phải tiêu hủy gần 167.400 con lợn.
Tổng trọng lượng 11.700 tấn.
Thanh Hóa đã huy động trên 170.000 lít hóa chất và 1.040 tấn vôi bột cho công tác phòng chống dịch.
Đến nay có 8 huyện và 271 xã đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi.